Thế giới đã ghi nhận gần 3 triệu ca mắc COVID-19 và hơn 205.000 ca tử vong.
Tuy vậy, số ca tử vong mới trong 24 giờ qua đã giảm gần một nửa so với ngày trước đó.
Mỹ vẫn là quốc gia có số ca nhiễm và tử vong cao nhất thế giới.
Hiện Mỹ đã có trên 987.000 ca mắc COVID-19 và với tốc độ tăng từ 25.000 đến 35.000 ca một ngày.
Trong ngày mai, Mỹ sẽ có hơn 1 triệu người nhiễm.
Nga là nước có số ca nhiễm COVID-19 mới trong 24 giờ qua cao nhất châu Âu và thứ hai thế giới.
Với 6.361 trường hợp. Tính đến nay, số ca mắc COVID-19 ở Nga đã lên tới 80.
Sắp vượt qua Trung Quốc. Số ca tử vong ở Nga tăng thêm 99 trường hợp trong 24 giờ qua.
nâng tổng số người thiệt mạng lên bảy trăm bốn mươi bảy